CDC Hà Nội vừa thông báo kết quả điều tra lịch trình di chuyển của trường hợp mắc COVID-19 là ca bệnh số 900.
Vừa được Bộ Y tế công bố vào sáng nay ngày 18 tháng 8.
Bệnh nhân 979 có địa chỉ tại phường Phú Thượng, quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội.
Đã đi du lịch tại Đà Nẵng và tham gia liên hoan nhiều lần trong khoảng thời gian trước khi được phát hiện dương tính với virus SARS-CoV-2.
Sau đây là tổng hợp lịch trình đi lại của bệnh nhân 977.
Từ ngày 22 tháng 7 đến ngày 25 tháng 7, bệnh nhân đi du lịch Đà Nẵng cùng gia đình gồm 4 người, bệnh nhân, chồng và hai con.
Và công ty của chồng khoảng gần 30 người. Bệnh nhân cũng đã đến các địa điểm như Hội An, Bà Nà Hills.
Khoảng 22 h ngày 25 tháng 7, bệnh nhân về tới sân bay Nội Bài. Sau đó cả đoàn di chuyển bằng xe thuê về nhà.
Từ ngày 26 tháng 7, bệnh nhân và gia đình chủ động tự cách ly tại nhà.
Trong thời gian này, chỉ có chồng bệnh nhân đi chợ mua đồ ăn, có đeo khẩu trang.
Ngày 31 tháng 7, bệnh nhân có đi lấy mẫu test nhanh tại trạm y tế phường Phú Thượng và có kết quả âm tính.
Bệnh nhân có đi làm trở lại. Tại văn phòng chỉ có một mình bệnh nhân làm việc do lãnh đạo của công ty đã về Đài Loan, chưa trở lại Việt Nam.
Sau ngày 31 tháng 7, bệnh nhân có đi liên hoan ở công ty chồng 3 lần, bệnh nhân có đi chợ ở gần nhà nhưng có đeo khẩu trang.
Từ ngày 15 đến ngày 16 tháng 8, bệnh nhân nghỉ làm tại nhà. Ngày 15 tháng 8, bệnh nhân có đi chợ trên đường Nguyễn Hoàng Tôn mua rau, có đeo khẩu trang.
Trưa ngày 15 tháng 8, bệnh nhân có tham gia liên hoan với các bạn làm cùng công ty chồng, khoảng hơn 20 người tại địa chỉ số 290 Xuân Đỉnh.
Tối ngày 15 tháng 8, bệnh nhân cùng gia đình tổ chức liên hoan tại nhà với 6 người.
Ngày 16 tháng 8, bệnh nhân đến lấy mẫu xét nghiệm RT-PCR tại Trung tâm Y tế Tây Hồ và mẫu được chuyển đến Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương xét nghiệm.
Đến ngày 17 tháng 8 cho kết quả bệnh nhân dương tính với virus SARS cov hai.
Hiện tại bệnh nhân đang được điều trị và cách ly tại Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương cơ sở 2.
Ngay sau khi nhận được kết quả xét nghiệm, CDC Hà Nội đã thông báo cho Trung tâm Y tế quận Nam Từ Liêm và Trung tâm Y tế quận Tây Hồ để tiến hành điều tra, lập danh sách người tiếp xúc gần tại các địa điểm liên quan.